Nhân kỷ niệm 60 năm ra đời tác phẩm Đạo đức cách mạng, 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Tối nay, ngày 26 tháng 1 tại Hà Nội, Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân tổ chức buổi giao lưu nghệ thuật.
Với tiêu đề Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng, nhằm ôn lại những bài học quý báu của người.
Trong nhận diện và đấu tranh phòng chống chủ nghĩa cá nhân cũng như trong công tác xây dựng Đảng.
Tham dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Tô Huy Rứa.
Nguyên trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về phía báo Nhân dân có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Nhà báo Hà Đăng, nhà báo Hồng Vinh, nguyên tổng biên tập báo Nhân dân. 60 năm trước, sau khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp kết thúc thắng lợi, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sớm nhận thấy những khó khăn, phức tạp của chặng đường trước mắt. Một bộ phận cán bộ, đảng viên bộc lộ tư tưởng tự mãn, ngại khó ngại khổ, đòi hỏi được hưởng thụ, suy thoái đạo đức, tham ô, lãng phí, xa rời quần chúng. Trong bối cảnh đó, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết tác phẩm Đạo đức cách mạng nhằm quán triệt cán bộ, đảng viên.
Cắt Cành Sâu và bài báo cuối năm do nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi và dàn diễn viên Nhà hát kịch Hà Nội thể hiện. Chương trình cũng mang đến những ca khúc đi cùng năm tháng về Đảng, về Chủ tịch Hồ Chí Minh vào mùa xuân.
Do các nghệ sĩ tên tuổi của nhà hát ca mối nhạc đương đại biểu diễn.